Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại các tỉnh Tây Nguyên.
Sáng nay, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đã đến dự lễ khánh thành công trình trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Ama Trang Lương.
Xã Ia La, huyện Chư Pư, tỉnh Gia Lai.
Trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Ama Trang Lương được đầu tư đồng bộ từ cơ sở vật chất.
Đến đồ dùng, trang thiết bị với kinh phí đầu tư trên 7 tỷ đồng sẽ giúp cho 150 em học sinh.
Bán chú có chỗ ăn ở sinh hoạt để các em yên tâm bám lớp.
Dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tặng nhiều phần quà giá trị cho thầy và trò nhà trường.
Để phục vụ cho việc học tập, vui chơi giải trí của các em học sinh.